Chuyển sang phần tin quốc tế, vào chiều ngày hôm nay, Bộ trưởng Quốc phòng Israel Yoav Gallant cho biết.
Ông đã ra lệnh bao vây toàn diện dải Gaza trong khi nước này đang chiến đấu chống lại phong trào Hồi giáo Hamas.
Tuyên bố nêu trên của ông Galant được đưa ra sau cuộc họp đánh giá tình hình chiến sự tại Bộ Tư lệnh miền Nam. אנחנו מטילים מצור.
Thuộc lực lượng phòng vệ Israel IDF, quân đội Israel ở Beersheba.
Cùng với lệnh bao vây toàn diện dải Gaza, chính quyền sẽ cắt điện và ngăn chặn việc vận chuyển thực phẩm và nhiên liệu.
Những diễn biến căng thẳng tại khu vực đã khiến hơn 123.000 người phải rời bỏ nhà cửa tại dải Gaza. ואנחנו נוהגים בהתאם.
Đây là thống kê được Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA đưa ra cùng ngày.
Dự báo con số này sẽ còn tiếp tục tăng mạnh.
Israel đã tiến hành hàng trăm cuộc không kích vào dải Gaza từ ngày 7 tháng 10.
Trong khi lực lượng Hamas tại vùng lãnh thổ này bắn hàng nghìn quả rocket sang Israel.
Theo số liệu của cơ quan y tế Gaza, 493 người Palestine đã thiệt mạng.
Và 2.751 người bị thương trong các cuộc tấn công của Israel.
Những ngày qua.
Trong khi đó, thống kê của quân đội Israel IDF cho biết hơn 700 người Israel đã thiệt mạng.
Và 1.200 người khác bị thương trong các cuộc tấn công của Hamas.